Mới đây, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với các nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Theo các đại biểu, không nên quy định các hộ kinh doanh là đối tượng chịu sự điều chỉnh của luật doanh nghiệp mà cần phải được luật hóa cụ thể.
Theo Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI thì nên quy định hộ kinh doanh là đối tượng chịu sự điều chỉnh của luật doanh nghiệp.
Tuy nhiên, các đại biểu chưa nhất trí với ý kiến này.
Đặc điểm doanh nghiệp Việt Nam thì nó cũng khác.
Đặc biệt là cái hộ kinh doanh nó rất là đa dạng, nó rất là linh hoạt, mà nó có sự là điều chỉnh liên tục.
Mà mình đưa vào luật ở đây bó tay bó chân vừa không phù hợp.
Như cũ trước đây có quy định giao cho Chính phủ, Chính phủ quy định cụ thể một cách linh hoạt.
Còn chính sách nào mà nó còn bất cập mà xã hội, doanh nghiệp đã thụ hưởng.
Mà đáng ra ông này phải ưu tiên ổng mà chưa được thì bây giờ mình bổ sung các cái quy định của nhà nước thôi.
Không quy định hộ kinh doanh là đối tượng chịu sự điều chỉnh của luật doanh nghiệp.
Nhưng luật hóa hộ kinh doanh là rất cần thiết và cần làm ngay.
Việc cần thiết là rõ và cần làm ngay là có lợi cho hộ kinh doanh, có lợi cho nền kinh tế.
Khi chúng ta đã khơi thông ngay cái này để huy động cái nguồn lực này đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội.
Và không chồng chéo với các luật khác.
Sau này nếu chúng ta có tách ra được một luật mà khi mà có quyết định thì chúng ta chỉ nhấc toàn bộ cái phần này sang cái luật kia cũng xong ngay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy bản chất của hộ kinh doanh không phải là doanh nghiệp.
Nên nếu đưa vào luật thì không đúng với bản chất của hộ kinh doanh.
Vì vậy, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với sự cần thiết có cơ sở pháp lý để quản lý hộ kinh doanh.
Tôi đề nghị là Thường vụ Quốc hội cho phép là tiến hành tổng kết cái hộ kinh doanh.
Và ban hành một cái luật riêng về cái này.
Ra một cái luật vậy thì sẽ phát triển được hộ kinh doanh mà quản lý cũng tốt.
Chứ không nên cưỡng ép để đưa vào cái luật doanh nghiệp.
Đối với nội dung doanh nghiệp khởi nghiệp có được phát hành trái phiếu riêng lẻ hay không?
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng nếu cho phát hành trái phiếu riêng lẻ thì rủi ro rất lớn và khó quản lý.
Vì vậy, nội dung này sẽ chưa được quy định trong luật doanh nghiệp sửa đổi.